Do ảnh hưởng của đợt triều cường những ngày qua, mực nước lũ trên sông Rạch và nội đồng, địa bàn huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp đã tăng cao trở lại.
Nhiều khu vực nhà cửa, đường đi, trường học bị ngập sâu, có nơi ngập sâu từ 40 đến 50 cm đã ảnh hưởng đến việc đi lại, mua bán của người dân.
Nước lũ dâng cao đã đe dọa nhiều diện tích sản xuất của người dân.
Tại xã Tân Phước, nước dâng cao đã làm rò rỉ vào hai đập dã chiến tại kênh Ông Bò, ấp Tân Thạnh và kênh Tư Trạt, ấp Tân Mỹ, Tân Phú, đe dọa trên 250 ha vườn cây ăn trái.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Tân Phước vận động người dân cùng đóng góp công sức để làm mới đập dã chiến.
Đến chiều cùng ngày, công tác khắc phục sự cố đã cơ bản hoàn thành, bảo đảm an toàn cho con nước tới.